Của quân đội nhân dân Việt.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

trung ương đảng mở chiến dịch hòa bình phá phòng tuyến sông đạc tạo điều kiện phát triển chiến tranh du kích đây là chiến dịch quy mô lớn nhất từ trước đến nay của quân đội ta
ngày mười ba tháng mười hai năm một nghìn chín trăm năm mươi một trung ương đảng đã tạo ra một chiến dịch hòa bình phá phòng tuyến sông đạc

trong trận thắng này gương anh hùng đã đánh phục kích giặc ở làng giang mỗ
hùng củ chính lan mô trí dũng cảm dùng liệu đạn diệt xe tăng địch đã trở thành tấm gương sáng không chỉ cho trung đoàn mà cả nước học tập noi gương
hùng củ chính lan mô trí dũng cảm dùng liệu đạn diệt xe tăng địch đã trở thành tấm gương sáng không chỉ cho trung đoàn mà cả nước học tập noi gương